Tỉnh Quảng Trị có 3 hệ thống sông chính, đó là Thạch Hãn, Âu Lâu và Bến Hải.
Lũ lớn trong nhiều năm qua đã khiến cho sạt lở tại các tuyến sông này ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Đe dọa tới cuộc sống của rất nhiều hộ dân nơi đây.
Anh Hồ Viết Doãn sống tại thôn Trà Liên Đông, xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong từ lâu đời.
Năm nào anh cũng chứng kiến cảnh sạt lở nghiêm trọng của con sông Thạch Hãn này. Hồi xưa cũng sạt lở nhưng mà ít, nhưng những cái năm gần đây là sạt lở rất mạnh. Tôi rất lo lắng, lở đến nhà là nguy hiểm đến cái tính mạng rồi mà bây giờ mà.
Dọc tuyến sông Thạch Hãn có hàng chục điểm sạt lở với chiều dài hơn 10 km.
Trong đó có 4 điểm sạt lở nặng từ 500 m đến gần 2 km, cuốn theo hàng chục hecta đất sản xuất mất dần qua các năm. Kiến nghị quý vị cấp trên quan tâm cừ kè sớm.
Để hạn chế lở, đồng thời tạo mọi điều kiện cho nhân dân trong thôn là ổn định cuộc sống và an tâm để sản xuất.
Toàn tỉnh Quảng Trị có gần 125 km chiều dài sạt lở bờ sông, bờ biển.
Trong đó có hơn 19 km sạt lở đang trong tình trạng khẩn cấp, đặc biệt nguy hiểm.
Các con sông như Thạch Hãn, Âu Lâu, Bến Hải và sông Sê Pang Hiêng, đoạn tiếp giáp biên giới với nước bạn Lào.
Hiện tượng sạt lở đang tiếp tục.
Uy hiếp cuộc sống của gần 2.400 hộ dân trên toàn tỉnh Quảng Trị.
Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo các huyện, các ngành phối hợp để rà soát những cái khu vực mà nó nguy hiểm.
Cắm những cái biển báo và có những cái chằng chống, có những cái sử dụng những cái vật tư vật liệu tại chỗ để mà khắc phục trước mắt.
Huy động cái nguồn lực về ngân sách của địa phương, ngân sách dự phòng để cho gia cố lại những cái nơi mà nguy hiểm.
Trọng điểm, đồng thời rà soát để làm quy hoạch những khu dân cư để mà di dân.
Cứ vào mùa mưa bão.
Khu dân cư dọc các tuyến sông trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hàng trăm hộ dân phải di rời.
Hàng chục nghìn mét khối đất bị cuốn trôi cùng nhiều tuyến đường giao thông bị tàn phá.
Những hộ dân sống dọc theo các tuyến sông ở tỉnh Quảng Trị luôn trong tình trạng nơm nớp lo lắng.
Khi đất sản xuất bị mất dần, nhà cửa có nguy cơ sụp đổ, cuộc sống bị đe dọa do sạt lở đất.